Tại Hà Nội, đồng chí Võ Trọng Việt, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội đã có buổi gặp mặt thân mật đoàn cán bộ hội viên tiêu biểu của Hội Chiến sĩ Bảo vệ Thành cổ Quảng Trị, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong những năm qua, Hội Chiến sĩ Bảo vệ Thành cổ Quảng Trị, tỉnh Vĩnh Phúc đã có các hoạt động hiệu quả trong công tác đi tìm mộ liệt sĩ.
Phối hợp với các tổ chức xã hội xây dựng nhà tình nghĩa, giúp đỡ các hội viên có hoàn cảnh khó khăn.
Ghi nhận những thành tích của hội đã có nhiều đóng góp trong công tác giáo dục truyền thống cách mạng cho các thế hệ trẻ và công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đồng chí Võ Trọng Việt, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội đề nghị Hội cần tiếp tục phát huy phẩm chất anh bộ đội Cụ Hồ.
Đi đầu trong thực hiện các chủ trương của Đảng, Nhà nước, góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.